Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đã bắt quả tang đối tượng Dương Thị Thúy, trú tại thành phố Phủ Lý về hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Dương Thị Thúy bị bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng nghiện tại nhà thuộc phường Thanh Châu.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai viên ma túy tổng hợp, một túi ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thúy, lực lượng công an thu giữ 160 viên ma túy tổng hợp, 6 túi ma túy đá.
Một khẩu súng bắn đạn hoa cải, 4 viên đạn, một áo giáp chống đạn và một số vật chứng có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Bước đầu Thúy khai nhận mua số ma túy trên của một người không quen biết về bán kiếm lời.